Nhà ở xã hội đang là giải pháp được kỳ vọng giải quyết khó khăn về nhà ở cho các đối tượng có thu nhập thấp hiện nay.
Đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021.
Có đặt mục tiêu cho giai đoạn 2021-2025 là hoàn thành khoảng 428 căn.
Tuy nhiên, trong 3 năm qua, cả nước mới làm được 72 dự án với 38.128 căn, chiếm chưa tới 9% kế hoạch 5 năm.
Điều đó cho thấy việc phát triển nhà ở xã hội vẫn còn bất cập, cần có cú hích đủ mạnh trong thời gian tới.
Hiện nay thu nhập bình quân của công nhân vào khoảng 7 triệu đồng một tháng, tổng thu nhập lương phụ cấp vào khoảng 8,74 triệu đồng.
Đây là nhóm đối tượng được mua nhà ở xã hội tại các thành phố lớn bởi họ thuộc diện thu nhập không phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Tức là không quá 11 triệu đồng một tháng từ tiền công và lương.
Song thực tế, nhóm đối tượng này cũng khó tiếp cận thực sự được giá nhà hoặc chưa có nhiều dự án để họ tiếp cận được.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất mọc lên nhiều, song khả năng đáp ứng nhà mới còn ở con số thấp.
Đơn cử tại Hà Nội mới đáp ứng khoảng 20%.
Khi mà xây khu công nghiệp thì cũng xây khu nhà ở cho công nhân cũng như các điểm sinh hoạt để công nhân có cái điều kiện.
Được mua hoặc là thuê trọ với cái giá ưu đãi cho người lao động để người lao động an cư lập nghiệp, phục vụ tốt được cái công việc.
Hệ quả là người cần mua thì không mua được nhà, người mua được lại thuộc người không có nhu cầu thực, người đầu cơ bất động sản.
Nhìn thẳng thực tế, đẩy mạnh phát triển phân khúc nhà ở xã hội hiện nay vừa đáp ứng nhu cầu an sinh xã hội của nhóm người thu nhập thấp.
Vừa nâng sức cầu của nền kinh tế trong bối cảnh nền kinh tế cần nhiều động lực để phục hồi.
Tuy nhiên chính sách đã trúng nhưng cần đúng đối tượng.
Từ góc độ nghiên cứu của tôi là thế ở Việt Nam chúng ta có bao nhiêu nhóm người với mức độ thu nhập như thế nào?
Và khả năng chi trả như thế nào, kể cả khả năng chung chứ chưa nói đến khả năng chi trả về nhà ở.
Tôi đơn cử, ở Việt Nam hiện nay chúng ta có một nhóm mà chúng ta hay gọi là người có thu nhập thấp.
Vậy thì thực sự người có thu nhập thấp là bao nhiêu?
Quan điểm cá nhân của tôi, người thu nhập thấp ở Việt Nam chúng ta may thì họ đủ ăn.
Do đó tư duy về việc là.
Bây giờ họ có thể mua được nhà, kể cả nhà ở xã hội với cái mức giá như chúng ta nói hiện nay là 25 triệu cho một mét vuông.
Và trong trường hợp họ không có tiền thì họ có thể vay ưu đãi với lãi suất có thể là thậm chí 0% đi chăng nữa.
2024, cả nước nỗ lực phấn đấu hoàn thành khoảng 130.000 căn hộ nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Mục tiêu đến năm 2030 sẽ xây dựng khoảng 1 triệu căn.
Tuy nhiên, hiện việc triển khai xây dựng nhà ở xã hội đang gặp nhiều khó khăn và vướng mắc.
Nhiều địa phương mặc dù có nhu cầu lớn về nhà ở xã hội do tập trung nhiều khu công nghiệp, đông công nhân người lao động.
Nhưng việc đầu tư xây dựng nhà ở xã hội còn nhiều hạn chế so với mục tiêu đề ra.
Theo nhận định của các chuyên gia, khó khăn và rào cản của việc phát triển nhà ở xã hội có nhiều nguyên nhân.
Trong đó những thủ tục pháp lý liên quan đến quá trình giải phóng mặt bằng, phê duyệt dự án và cấp phép xây dựng còn phức tạp.
Điều này kéo dài thời gian chủ đầu tư hoàn thành thủ tục pháp lý lên tới hàng năm, làm chậm lại mục tiêu phát triển nhà ở xã hội.
Quy định về ưu đãi dự án nhà ở xã hội sẽ được miễn tiền sử dụng đất nhưng vẫn phải đi định giá đất, sau đó mới được miễn về 0 đồng.
Điều này gây ra sự chậm trễ không đáng có.
Hiện nay việc phê duyệt các dự án nhà ở xã hội nó phải thông qua rất là nhiều bước.
Và cái khó khăn nhất là xác định.
Giá thành, mức lợi nhuận, giá bán, đối tượng thụ hưởng.
Mà những cái vấn đề này á, nó sẽ liên quan đến một loạt các cái vấn đề về giá nguyên vật liệu, chi phí của nhà thầu, rồi sự biến động giá.
Nếu mà nhà nước quy định nhà đầu tư chỉ có được hưởng 10% lợi nhuận.
Trong khi những rủi ro đó có thể nó là biến động, nó tăng thêm 20-30% và cái khả năng mà tiêu thụ là quan trọng nhất.
Kết quả triển khai thực hiện dự án nhà ở xã hội đến cuối tháng 3 năm 2024, cả nước có 499 dự án nhà ở xã hội đã được triển khai, tuy nhiên mới chỉ hoàn thành 71 dự án.
Hiện cả nước đã có 127 dự án nhà ở xã hội với quy mô 114.934 căn được khởi công xây dựng.
Tuy nhiên, đến thời điểm này mới chỉ có 28 địa phương mới công bố được 68 dự án đủ điều kiện vay 30.000 tỷ đồng theo chương trình ưu đãi 120.000 tỷ đồng phát triển nhà ở xã hội.
Phần còn lại khoảng 60 dự án chưa được rà soát hay đã rà soát và không đủ điều kiện.
Đặc biệt các thành phố lớn như Hà Nội hiện mới chỉ có 3 dự án nhà ở xã hội đang được triển khai với 1.700 căn, đáp ứng 9%.
Thành phố Hồ Chí Minh có 7 dự án, 4.996 căn, đáp ứng 19%. Một số các cái nguyên nhân chính thì nó cũng xuất phát từ hai góc độ, một là nguồn cung và hai là nguồn cầu. Về phía nguồn cung.
đặc biệt các thành phố lớn như hà nội hiện mới chỉ có ba dự án nhà ở xã hội đang được triển khai với một bảy trăm linh căn đáp ứng mười chín
đặc biệt các thành phố lớn như hà nội hiện mới chỉ có ba dự án nhà ở xã hội đang được triển khai với một bảy trăm linh căn đáp ứng mười chín
Bên cạnh khan hiếm nguồn cung, thủ tục xin thuê mua nhà ở xã hội của người thu nhập thấp hiện cũng gặp khó khăn phức tạp.
Hiện thủ tục xác minh người được thuê mua nhà ở xã hội phải đáp ứng 3 điều kiện.
Một là nơi cư trú, có hộ khẩu hoặc phải tạm trú và đóng bảo hiểm xã hội liên tiếp trên 6 tháng.
Hai là mức thu nhập thấp, không thuộc diện đóng thuế thu nhập cá nhân, nghĩa là dưới 11 triệu đồng một tháng.
Cuối cùng là chưa có sở hữu nhà hộ gia đình.
Một cái khó khăn đối với cả phía cầu đó là các khách hàng khi tiếp cận với nhà ở xã hội.
Mặc dù là chúng ta thấy là các cái chính sách của nhà nước cũng đã mở rất là nhiều.
Tuy nhiên thì các cái thủ tục pháp lý để người dân có thể tiếp cận được, ví dụ như là đã bãi bỏ các cái hộ khẩu đúng không ạ?
Nhưng mà thực tế mà cái việc đi xác nhận, khách hàng đi xác nhận là cái tôi có nhà ở Hà Nội hay không, tôi có nhà ở này không.
Thì do cái quy định của mình hiện nay đang cũng chưa hợp lý.
Đó là ví dụ như là cán bộ phường xã thì sẽ xác nhận là tôi có được nhà ở đó hay không.
Và với những cán bộ phường xã đó thì họ chỉ có thể xác nhận trong phạm vi cái xã phường đó thôi.
Còn trên phạm vi quận rồi phạm vi cả thành phố thì họ không có thông tin.
Theo các chuyên gia, để doanh nghiệp mặn mà hơn khi tham gia các dự án nhà ở xã hội.
Cần tăng thêm ưu đãi với chủ đầu tư.
Vì dù quy định lợi nhuận 10% nhưng có nhiều chi phí không tên.
Đặc biệt cần sớm có các chính sách khuyến khích với căn hộ để bán.
Sẽ giảm 50% thuế giá trị gia tăng, thu nhập doanh nghiệp.
Còn với cho thuê thì giảm 70% mới khuyến khích doanh nghiệp tham gia xây dựng.
Bộ Xây dựng cũng cần chủ trì xây dựng quy trình rút gọn các thủ tục hành chính.
Lựa chọn nhà đầu tư triển khai dự án nhà ở xã hội để tiết kiệm thời gian.
Khuyến khích huy động các nguồn lực xã hội tham gia phát triển nhà ở xã hội.
Chủ đầu tư thì sẽ được miễn tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Rồi các cái về các cái việc xác định, không phải xác định về giá đất.
Trước khi bàn giao đất, rất là nhiều các cái ưu đãi về cho vay.
Rồi các cái ưu đãi khác, thậm chí là sử dụng cái biên độ lợi nhuận 10%.
Rồi dành quỹ đất 20% để đầu tư nhà ở thương mại trên đó.
Tôi nghĩ đây là những cái mà mở ra những cái bắt đầu là dần dần đã thu hút được.
Cho các cái doanh nghiệp người ta sẵn sàng để đầu tư vào trong cái lĩnh vực nhà ở xã hội.
Với những cái dự án nhà ở xã hội thì nhà nước.
Có thể đưa ra quy định là cái mức đền bù theo một cái mặt bằng giá do nhà nước xác định.
Chứ không phải theo giá thị trường.
Thì lúc đó đó mới kiểm soát được cái mức chi phí về đất cho các dự án nhà ở xã hội.
Nhưng mà tốt nhất á, theo tôi là phải dựa vào cái mức cung cầu.
Cái.
Giá của thị trường theo đúng quy luật thương mại.
Đúng các cái quy luật vận hành của nền kinh tế.
Theo đại diện Hiệp hội Xây dựng và Vật liệu xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu là vay ưu đãi vì mục đích hỗ trợ cho người thu nhập thấp mua nhà ở xã hội.
Thì nên duy trì ở mức thấp hơn hoặc bằng lãi suất huy động của các ngân hàng.
Còn lãi vay ưu đãi tới 7,5% một năm là không thực chất.
Lãi tiền gửi trung bình của người dân tại các ngân hàng thương mại hiện nay.
Khoảng 4% một năm mà người thu nhập thấp phải vay mua nhà với lãi vay ưu đãi 7,5% một năm là bất hợp lý.
Mức lãi vay ưu đãi cho người mua nhà ở xã hội từ gói ưu đãi 120.000 tỷ đồng.
Nên duy trì ở mức khoảng 5% một năm là phù hợp.
Mức lãi vay này cũng cần được duy trì ổn định trong thời gian dài để hỗ trợ người dân. Người mua nhà ở xã hội không khả năng đáp ứng được. Một cái nhà 3
Nếu mà vay 12% một năm, tức là mỗi tháng 1%, tức là 35 triệu, làm sao một cái đối tượng có thu nhập 15 triệu có thể trả được? Thì điều đó là không thể. Phải có cái sự ưu đãi về mức lãi suất cho các người mua nhà ở xã hội. Và mức lãi suất ưu đãi đó ngân hàng cũng không thể chịu được, mà nhà nước phải lấy từ cái ngân sách dành cho nhà ở xã hội.
Nhu cầu bị kìm hãm do thu nhập thấp. Năm 2023, Trung Quốc thông qua văn bản số 14 với hai mục tiêu lớn là tăng cường xây dựng và cung cấp nhà ở xã hội.
Và thúc đẩy xây dựng mô hình mới về phát triển chuyển đổi ngành bất động sản.
Triển khai thí điểm ở các thành phố lớn và vừa có dân số trên 3 triệu người.
Theo đó, nhóm được cung cấp nhà ở xã hội là tầng lớp lao động, thu nhập thấp.
Ngoài ra còn bao gồm các nhóm khác như hộ gia đình thành thị.
Nhân viên các cơ quan tổ chức chính phủ và nhân tài của các doanh nghiệp thu hút.
Dựa vào mục tiêu phát triển trong tương lai.
Trung Quốc có thể hình thành cơ chế vận hành hai trục nhà ở xã hội và nhà ở thương mại.
Người có thu nhập thấp thuê nhà ở xã hội.
Người có thu nhập trung bình thấp mua nhà ở xã hội.
Người có thu nhập trung bình cao mua nhà ở thương mại.
Về lâu dài, việc này sẽ giúp hệ thống nhà ở của Trung Quốc hoàn thiện hơn.
Thực hiện quyền sở hữu nhà ở, có lợi cho sự phát triển lành mạnh của thị trường bất động sản.